Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa tiến hành khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt đối với hai cha con Nguyễn Thanh Tây, 41 tuổi và con trai 14 tuổi, quê tỉnh Quảng Trị, tạm trú tại thành phố Thủ Đức về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, do cần tiền tiêu xài, Nguyễn Thanh Tây bảo con trai đặt mua hai biển số giả, hai bình xịt hơi cay, hai roi điện, ná thun và 10 viên bi bằng thủy tinh.
Vào dạng sáng ngày 12 tháng 11, Tây chở con trai đi tìm con mồi, đến đường Hà Huy Giáp, quận 12 thì phát hiện người đàn ông đi xe máy SH một mình.
Người cha phóng xe máy vượt lên để con trai ngồi sau xịt hơi cay, rồi cầm roi điện tấn công liên tiếp khiến cho nạn nhân bất tỉnh.
Sau đó lấy đi túi đeo chéo và xe máy SH. Lần theo dấu vết, trinh sát phát hiện hai đối tượng đi trên nhiều tuyến đường ở quận Gò Vấp.
Sau đó thay biển số giả, quần áo đi về hướng thành phố Thủ Đức. Trên đường đi, hai đối tượng giấu xe vào căn nhà trong hẻm ở đường Hoàng Hoa Thám, quận Bình Thạnh.
Tổ trinh sát mật phục xung quanh khu vực này, phát hiện đối tượng lập tức khống chế, khám xét các nơi có liên quan thì phát hiện bình xịt hơi cay, roi điện, ná bắn bi và xe máy SH.